Thị trường năm nay tuy có nhiều khởi sắc, thế nhưng xuất khẩu hàng hóa của nước ta sang Mỹ có thể sẽ gặp nhiều khó khăn trong thời gian tới.
Mới đây, Bộ Thương mại Hoa Kỳ đã đưa ra thông báo chuẩn bị tiếp tục áp thuế lên hàng hóa của Việt Nam dựa trên cáo buộc Việt Nam định giá thấp tiền đồng.
Phía cơ quan đại diện thương mại Hoa Kỳ đã khởi xướng điều tra về việc định giá thấp đồng nội tệ và hoạt động xuất khẩu gỗ của Việt Nam.
Tuy nhiên, rất nhiều hiệp hội, tổ chức, doanh nghiệp và các cá nhân có uy tín trong chính giới, cộng đồng doanh nghiệp Hoa Kỳ đã lên tiếng mạnh mẽ phản đối việc điều tra và ý định áp thuế đối với hàng hóa Việt Nam.
Bởi điều này hoàn toàn đi ngược lợi ích của quốc gia, doanh nghiệp và người dân hai nước, khiến các doanh nghiệp không còn yên tâm khi làm ăn với các doanh nghiệp nước bạn.
Hiện Bộ Công Thương đã báo cáo Thủ tướng Chính phủ cập nhật tình hình và kiến nghị phương án tổng thể để xử lý vụ việc.